Chiều ngày 22 tháng 1 tại thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ, Hội khuyến học tỉnh Lai Châu và Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Phối hợp tổ chức lễ trao học bổng Nâng bước em đến trường của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn biên giới tỉnh Lai Châu.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao 166 suất học bổng cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên địa bàn biên giới tỉnh Lai Châu với tổng trị giá 500 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu còn tích cực vận động các tổ chức xã hội.
Các nhà hảo tâm trong và ngoài tỉnh đóng góp, ủng hộ để xây dựng phòng học, nhà bán trú.
Mua sắm trang thiết bị, đồ dùng học tập cho các em.
Tính đến hết năm 2018, toàn lực lượng bộ đội biên phòng Việt Nam đã nhận đỡ đầu 2.546 học sinh.
Trong đó Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu đỡ đầu 61 em.
Từ năm 2014 đến nay, chương trình Nâng bước em đến trường đã hỗ trợ xây dựng 17 phòng học.
Và 5 nhà bán trú, một cây cầu cho học sinh đi lại an toàn với tổng kinh phí 3,9 tỷ đồng và nhiều cơ sở vật chất khác.